Tại thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam, đồng chí Phan Văn Sáu, Ủy viên Trung ương Đảng.
Ủy viên Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng, Tổng thanh tra Chính phủ.
Trưởng đoàn công tác số 6 của Trung ương đã chủ trì hội nghị công bố kết quả chương trình kiểm tra giám sát tại tỉnh Quảng Nam.
Tại hội nghị, các đồng chí lãnh đạo tỉnh và các cơ quan liên quan đã nghe đại diện đoàn công tác số 6 của Ban Chỉ đạo Trung ương.
Về phòng chống tham nhũng, trình bày dự thảo báo cáo kết quả kiểm tra, giám sát về thanh tra các vụ việc.
Điều tra truy tố xét xử các vụ án tham nhũng, vụ án kinh tế nghiêm trọng phức tạp, dư luận xã hội quan tâm tại tỉnh Quảng Nam.
Qua đó nêu rõ những kết quả đạt được cũng như những hạn chế thiếu sót trong công tác này tại địa phương thời gian qua.
Tại đây, đoàn công tác kiến nghị Ban Thường vụ Tỉnh ủy Quảng Nam cần tăng cường công tác lãnh đạo.
Chỉ đạo đối với công tác phòng chống tham nhũng, tiếp tục tuyên truyền phổ biến các chủ trương chính sách của Đảng.
Pháp luật của nhà nước về phòng chống tham nhũng trong các bộ, đảng viên và nhân dân.
Đồng thời tăng cường công tác kiểm tra giám sát đối với các cơ quan bảo vệ pháp luật và sớm chủ trì họp với cơ quan này.
Để kiểm điểm rút kinh nghiệm những việc làm chưa tốt trong công tác điều tra, khởi tố làm ảnh hưởng đến công tác phòng chống tham nhũng.